Liên quan đến vụ phá rừng quy mô lớn tại huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk, vào sáng nay, Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết qua xác minh mở rộng điều tra đã phát hiện thêm nhiều điểm tập kết khai thác gỗ lậu quy mô lớn liên quan đến vụ việc này.
Vào chiều ngày 18 tháng 8, Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang 4 đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ lớn tại khu vực trong thôn 15 xã Cư Giang thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK và phát hiện hai điểm tập kết gỗ gần bìa rừng với tổng khối lượng gỗ thu giữ được khoảng 100 mét khối. Ừ. Cái gì ta? Chạy đang dơi.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện thêm 5 điểm tập kết gỗ lậu với quy mô lớn nằm rải rác ở các xã trên địa bàn huyện Ea Kar.
Có 3 nhà dân và 2 xưởng mộc. Tất cả số gỗ tập kết ở đây phần lớn là những tấm phản có kích thước lớn với tổng khối lượng trên 32 mét khối. Hiện các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Ea Kar đang khẩn trương hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, đồng thời củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, làm rõ trách nhiệm của các cá nhân tập thể liên quan theo quy định của pháp luật.